Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith.
Nhân dịp sang Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6.
Và Hội nghị cấp cao hợp tác khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10.
Được tổ chức từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 3 tại Hà Nội.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Thongloun Sisoulith.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang dự các hội nghị GMS 6 và CLV 10 tại Việt Nam.
Chủ tịch nước tin tưởng sự tham gia tích cực của Thủ tướng Thonglun Sisulit sẽ đóng góp quan trọng.
Vào thành công của các hội nghị GMS 6 và CLV 10, tạo đà mới cho hợp tác tiểu vùng Mekong.
Đặc biệt là hợp tác giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Trên cơ sở những thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn mười chín.
Chủ tịch nước tin tưởng năm 2018 sẽ là một năm thuận lợi.
Để hai nước củng cố và mở rộng hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đưa hợp tác hai nước đạt được nhiều bước phát triển mới.
Chủ tịch nước đề nghị hai bên cần đẩy mạnh hợp tác kết nối hai nền kinh tế.
Nhất là trong lĩnh vực giao thông vận tải, năng lượng, đặc biệt chú trọng các dự án hợp tác trọng điểm.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào.
Sự đón tiếp trọng thị, thân tình.
Thủ tướng Thonglun Sisulit bày tỏ vui mừng sang Việt Nam tham dự các hội nghị GMS 6 và CLV 10.
Đánh giá cao công tác tổ chức và các sáng kiến của Việt Nam, tin tưởng các hội nghị này sẽ thành công tốt đẹp.
Trên tinh thần kết quả cuộc gặp thường niên hai bộ chính trị và kỳ họp Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào lần thứ 40.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Thủ tướng Thonglun Sisulit đề nghị hai bên tích cực triển khai các thỏa thuận cấp cao.
Thúc đẩy hợp tác kết nối hai nền kinh tế, nhất là trong lĩnh vực giao thông vận tải, năng lượng.
Chú trọng các dự án hợp tác trọng điểm, đồng thời tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ nhau trên các diễn đàn đa phương.